Năm 2018 có ý nghĩa hết sức đặc biệt đối với Việt Nam và Australia, đánh dấu 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước và hiện thực hóa mục tiêu đưa quan hệ song phương lên tầm cao mới.
Nhìn lại chặng đường đã qua, có thể thấy những thành quả quan trọng mà hai nước đã cùng nỗ lực đạt được trên tất cả các trụ cột chính trị, ngoại giao, kinh tế, an ninh quốc phòng, khoa học công nghệ và văn hóa giáo dục.
Các chuyến thăm lãnh đạo cấp cao hai nước với tần suất ngày càng tăng trong những năm qua đã thể hiện sinh động mối quan hệ phát triển không ngừng giữa Việt Nam và Australia, góp phần tạo ra những cơ hội và xung lực mới đưa quan hệ hợp tác giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
mối quan hệ ngoại giao giữa việt nam và australia được thiết lập từ ngày hai mươi sáu tháng hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
trong bốn mươi năm năm qua việt nam và australia đã sử dụng các mối quan hệ phát triển không ngừng góp phần tạo ra những cơ hội và xung lực mới đưa quan hệ hợp tác giữa hai nước đi vào chiều sâu thực chất và hiệu quả
Việt Nam và Australia đã xây dựng mối quan hệ đối tác vững mạnh, đặc biệt kể từ khi hai nước ký tuyên bố về quan hệ đối tác toàn diện tăng cường năm 2015, quan hệ song phương Việt Nam Australia đã đánh dấu một kỷ nguyên mới trong hành trình hợp tác.
Bên cạnh đó, cũng cần kể đến sự phối hợp hiệu quả giữa hai nước tại các diễn đàn đa phương ở khu vực và quốc tế, đặc biệt là Diễn đàn An ninh khu vực ARF, Diễn đàn cấp cao Đông Á EAS, Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM hay Diễn đàn Hợp tác Kinh tế châu Á.
Kinh tế thương mại là điểm nổi bật trong quan hệ hợp tác giữa hai nước, thể hiện qua những con số hết sức ấn tượng. Kim ngạch thương mại hai chiều tăng 200 lần trong gần 3 thập kỷ qua, đạt 6,46 tỷ đô la năm 2017. Hai nước phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương đạt mốc 10 tỷ đô la vào năm 2020.
Hiện Australia xếp thứ 19 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ có vốn đầu tư tại Việt Nam.

Cũng đang nỗ lực trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Australia có truyền thống nhiều năm cung cấp viện trợ phát triển chính thức ODA một cách hiệu quả cho Việt Nam, trong đó có việc hỗ trợ xây dựng hai cây cầu quan trọng là cầu Mỹ Thuận và cầu Cao Lãnh.
Nguồn vốn ODA của Australia cũng đã giúp Việt Nam cải thiện sinh kế, xóa đói giảm nghèo, thúc đẩy bình đẳng giới, nhất là ở khu vực nông thôn, ứng phó với biến đổi khí hậu, đổi mới sáng tạo.
Hợp tác trong các lĩnh vực văn hóa, giáo dục và giao lưu nhân dân cũng đạt nhiều đột phá mới. Việt Nam hiện dẫn đầu trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và đứng thứ tư thế giới về số lượng sinh viên học tập tại Australia với tổng số khoảng 30.000 sinh viên.
Trong bối cảnh quan hệ đối tác toàn diện tăng cường Việt Nam Australia ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, quan hệ hai nước được đánh giá là.